Tin an ninh trật tự cập nhật, 16.000 viên hồng phiến và 2 kg ma túy đá là số lượng ma túy lớn vừa được Công an thành phố Đà Nẵng phối hợp với các đơn vị có liên quan tổ chức triệt phá, bắt giữ vào tối ngày 16 tháng 2.
Đây là số lượng ma túy hồng phiến lớn nhất từ trước đến nay được phát hiện trên địa bàn thành phố Đà Nẵng.
Tối ngày 16 tháng 2, trên đường Nguyễn Lương Bằng, các trinh sát đã tổ chức mật phục bắt quả tang Nguyễn Tiến Tùng, 22 tuổi, quê tỉnh Quảng Trị, khi vừa nhận ma túy được gửi từ Quảng Trị vào Đà Nẵng, thu giữ 16.000 viên ma túy hồng phiến.
Khám xét khẩn cấp nơi trọ của Tùng trên đường Nguyễn Cảnh Dị, tiếp tục phát hiện thêm một hộp giấy chứa 2 kg ma túy đá và 35 viên hồng phiến.
Tại cơ quan công an, Tùng thừa nhận số ma túy trên Tùng được một thanh niên ở phía Bắc chưa rõ lai lịch nhờ cất giữ và đi nhận giúp.
Với thủ lao từ 10 triệu đồng trở lên cho mỗi chuyến hàng chót lọt.
Cùng lúc này tại một phòng trọ trên đường Phú Lộc 19, một tổ trinh sát khác bất ngờ bắt quả tang Trương Đình Kiệt, 23 tuổi, quê tỉnh Quảng Trị.
Đang có hành vi mua bán trái phép chất ma túy với các con nghiện, thu giữ 143 viên hồng phiến và nhiều dụng cụ sử dụng ma túy.
Mở rộng vụ án, các trinh sát tiếp tục bắt quả tang Lê Văn Bình, 27 tuổi, quê tỉnh Quảng Trị, có hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy, thu giữ 160 viên hồng phiến.
Số ma túy trên được các đối tượng khai nhận lấy từ Quảng Trị về Đà Nẵng tiêu thụ kiếm lời.